Còn tại Đồng Nai, Công an thành phố Biên Hòa phối hợp cùng thanh tra Sở Thông tin và Truyền thông tỉnh.
Đã lập hồ sơ xử phạt hành chính đối với một cá nhân 24 tuổi trú tại tỉnh Đồng Nai.
Vì đã có hành vi đăng tải thông tin sai sự thật về thuốc chữa trị COVID-19 trên mạng xã hội.
Cá nhân trên đã đăng tải thông tin trên Facebook và Zalo.
Với nội dung về xuyên tâm liên, bài thuốc quý trong điều trị COVID-19.
Làm việc với cơ quan chức năng, cá nhân này đã thừa nhận hành vi đăng tải những thông tin trên là sai sự thật.
Với hành vi này, lực lượng chức năng đã xử phạt hành chính 7 triệu 500 nghìn đồng.
Theo điểm A khoản 1 điều 101 Nghị định số 15 ngày 3 tháng 2 năm 2020 của Chính phủ.
Công an quận Bình Thạnh, tp Hcm vừa tiến hành khởi tố bị can.
Bắt tạm giam đối với Võ Thành Phúc, 52 tuổi và Trần Vũ Hàn Minh Nhật, 35 tuổi.
Về tội giả mạo chức vụ cấp bậc vị trí công tác theo Điều 339 Bộ Luật Hình sự năm 2015.
Các quyết định này đã được Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp phê chuẩn.
Trước đó tại khu vực cầu Kinh, phường 27, quận Bình Thạnh, lực lượng chức năng phát hiện.
Một đối tượng mặc quân phục gắn quân hàm đại úy chạy xe gắn máy lưu thông qua chốt kiểm soát.
Phòng chống dịch, không xuất trình được giấy tờ hợp lệ, trên xe có mang theo nhiều ống nhựa có chứa bột.
Làm việc với cơ quan chức năng, đối tượng Trần Vũ Hàn Minh Nhật sinh năm 1900.
Trú tại quận 4 tp hcm khai nhận được Võ Thành Phúc cấp cho một bộ quân phục.
Cấp bậc đại úy nhằm lưu thông qua các chốt kiểm soát vận chuyển thuốc kháng thể LV một.
Cho các bệnh nhân F. Mở rộng điều tra, cơ quan chức năng tiến hành làm việc với Võ Thành Phúc.
Sinh năm 1969, trú tại quận 7, tp Hcm. Tại cơ quan điều tra, đối tượng Phúc luôn tự nhận mình.
Là trung tướng quân đội, hiện công tác tại Cục Trinh sát đặc biệt, phụ trách về sinh học.
Và tỏ thái độ không hợp tác với lực lượng chức năng. Sau quá trình đấu tranh, đối tượng khai nhận.
Là giám đốc công ty xuất nhập khẩu đầu tư và chăn nuôi Đồng Xoài, không phải sĩ quan quân đội.
Nhiều tăng vật liên quan tại nhà của đối tượng cũng đã bị thu giữ.
Hàng chục thanh niên vi phạm quy định phòng chống dịch và sử dụng bóng cười tại quán cà phê Mimosa.
Vừa bị lực lượng công an thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ phát hiện, trong đó có nhiều đối tượng dương tính với ma túy.
Tiến hành kiểm tra quán cà phê Mimosa địa chỉ tổ 17, tổ 17B, khu Hà Liễu, phường Gia Cẩm, thành phố Việt Trì.
Do anh Trần Quang Trụ sinh năm 1966 làm chủ. Lực lượng chức năng phát hiện 21 khách cùng 6 nhân viên.
Không chấp hành các quy định về phòng chống dịch covid mười chín và có hành vi sử dụng khí N2O hay còn gọi là bóng cười.
Qua xét nghiệm, 9 đối tượng dương tính với ma túy. Tang vật thu giữ tại chỗ gồm 33 bình khí N2O.
Và gần 200 vỏ bóng bay các loại, trong đó có 73 vỏ đã qua sử dụng.
Do ảnh hưởng của hoàn lưu áp thấp nhiệt đới suy yếu.
Chiều nay tại khu vực miền Trung tiếp tục có mưa to, một số nơi mưa rất to, mực nước trên một số sông.
Đang lên gây ngập cục bộ, sạt lở xảy ra ở khu vực miền núi. Hàng trăm hộ dân đã phải sơ tán.
Tranh trú đến nơi an toàn. Đặc biệt tại tỉnh Thừa Thiên Huế, đến 17 giờ chiều nay, lực lượng chức năng.
Huyện Nam Đông đã liên lạc được với 22 trong số 34 người dân trên địa phương của địa phương đang mắc kẹt.
Trong rừng. 12 người còn chưa liên lạc được, trong đó có 9 người ở xã Thượng Long, 2 người ở xã Thượng Quảng.
Và một người ở xã Thượng Lộ. Theo chính quyền địa phương thì những người này đã vào rừng làm rẫy lấy mật ong.
Từ những ngày trước.
Mưa lớn trong 2 ngày qua khiến mực nước trên sông Bồ dâng cao, gây sạt lở đoạn qua xã Quảng An.
Huyện Quảng Điền, tỉnh Thừa Thiên Huế, ngập cục bộ tại một số khu vực tại xã Phong Xuân, huyện Phong Điền.
Ảnh hưởng đến việc đi lại của người dân và nhân viên y tế đi lấy mẫu xét nghiệm phòng chống dịch covid mười chín.
Tỉnh Thừa Thiên Huế đã yêu cầu chủ công trình thủy điện A Lưới và đập Alin B1 xả nước điều tiết.
Để đảm bảo an toàn hồ đập, chỉ đạo các địa phương có phương án để di rời các hộ dân ra khỏi vùng có nguy cơ sạt lở.
Tại Quảng Nam, mưa lớn gây sạt lở một số đường ở các huyện miền núi khiến giao thông bị chia cắt.
Nhiều xã vùng cao của huyện Phước Sơn hiện vẫn bị cô lập, nhiều nhà dân có nguy cơ bị sạt lở.
Hiện các huyện đã khẩn trương thực hiện cắm cảnh báo các điểm có nguy cơ sạt lở.
Đặc biệt, tại xã miền núi Phước Kim, huyện Phước Sơn, có mưa lớn trong nhiều ngày qua khiến nước lũ đổ về từ đầu nguồn.
Làm trôi ngầm tràn, gây cô lập hoàn toàn 76 hộ dân với hơn 250 nhân khẩu là đồng bào Giẻ Triêng.
Tại Quảng Ngãi tiếp tục có mưa to, lượng mưa phổ biến khoảng 50 150 mm.
Lũ trên các sông đang lên ở mức dưới mức báo động 2, gây ngập cục bộ tại một số vùng trũng.
Mưa lớn đã làm các tuyến giao thông tại các huyện Bình Sơn, Ba Tơ, Trà Bồng, Lý Sơn bị hư hỏng, sạt lở.
Các huyện Trà Bồng, Ba Tơ, Bình Sơn đã tổ chức di rời, sơ tán 224 hộ với gần 800 khẩu nằm trong vùng nguy cơ ngập sâu, sạt lở đến nơi an toàn.
Hoàn lưu bão số 5 gây mưa to, gió mạnh cấp 8, cấp 9, giật cấp 11, đã làm hàng chục ngôi nhà vùng sung yếu tại huyện đảo Lý Sơn bị tốc mái.
Mấy chục hectare trồng ngô, dưa tại huyện Bình Sơn.
Bị thiệt hại nặng. Do ảnh hưởng của hoàn lưu áp thấp nhiệt đới, hệ thống lưới điện 110 kV và lưới trung áp khu vực các tỉnh miền Trung Tây Nguyên.
Bị sự cố làm gián đoạn cung cấp điện khách hàng, làm mất điện gần 4.400 trạm biến áp.
Đến trưa ngày 12 tháng 9, Tổng công ty Điện lực miền Trung đã khôi phục hơn 3.460 trạm biến áp.
Còn lại hơn 900 trạm biến áp cấp điện cho khách hàng ở 43 xã phường của 6 tỉnh thành phố vẫn đang mất điện.
Riêng tại Quảng Ngãi, hơn 800 trạm biến áp bị sự cố do nước ngập hoặc cây ngã đổ.
Bão số 5 suy yếu thành áp thấp nhiệt đới đã gây mưa lớn trong nhiều giờ liền tại thành phố Đà Nẵng.
Và ngay tại trung tâm thành phố thì những khu vực trũng thấp cũng đã bị ngập sâu trong nước.
Kính thưa quý vị và các bạn, tôi đang có mặt tại khu dân cư Khe Cạn thuộc phường Thanh Khê Tây, quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng.
Mưa lớn liên tục từ tối qua đến hết ngày hôm nay đã khiến cho khu vực này bị ngập sâu trong nước.
Như địa điểm mà tôi đang đứng đây thì nước đã ngập ngang bụng.
Do ảnh hưởng của cơn bão số 5, tại thành phố Đà Nẵng có mưa to liên tục trong nhiều giờ.
Đã khiến cho nhiều khu vực trũng thấp bị ngập sâu trong nước, có thời điểm nước dâng cao hơn 1 mét.
Hiện lực lượng chức năng đang khẩn trương hỗ trợ người dân kê đồ đạc lên cao, hạn chế thấp nhất thiệt hại về tài sản.
Nó lây nhanh quá, đó cho nên là không trở tay kịp.
Chứ còn bình thường á, như mấy năm á thì nước lên từ từ từ từ từ.
Chuẩn bị kịp.
Nước lên ào nhanh quá, có nhiều chỗ lên sâu 1,5 mét, hơn mét rưỡi.
Dự báo mưa lớn vẫn sẽ còn kéo dài.
Chính quyền địa phương đã bố trí địa điểm sơ tán và đang vận động người dân ở các khu vực ngập nước mau chóng di dời.
Mưa lớn thì bắt đầu từ tối hôm qua đến hôm nay vẫn còn.
Mưa lớn thì dẫn đến tình trạng các hộ dân ở dưới khu vực khe cạn ngập sâu.
Lực lượng công an cũng đã có mặt kịp thời vận động.
Con di dời và đồng thời kê tài sản lên để tránh thiệt hại về tài sản.
Về địa phương thì đã chuẩn bị khu sơ tán người dân là trường trung học Đỗ Đăng Tuyển.
Đã sơ tán được 25 hộ, khoảng gần 100 nhân khẩu ở trên khu sơ tán ở trên trường Đỗ Đăng Tuyển.
Vì tình hình dịch bệnh vẫn đang diễn biến phức tạp tại thành phố Đà Nẵng nên việc sơ tán cũng gặp rất nhiều khó khăn.
Lực lượng y tế cũng đã có mặt để lấy mẫu xét nghiệm nhanh Sars CoV-2.
Cho toàn bộ người dân ở địa điểm sơ tán, đảm bảo an toàn phòng chống dịch.
Tiếp tục với một số tin tức an ninh trật tự.
Công an huyện Crong Park tỉnh Đắk Lắk đang tiếp tục điều tra làm rõ nguyên nhân vụ việc.
Trương Thái Hùng, chú tại thị trấn Phước An, huyện Crong Park.
Cầm dựa chém vợ cũ nhiều nhát nguy kịch rồi nhảy hồ tự tử.
Theo thông tin ban đầu, vào tối ngày 7 tháng 9, Hùng điều khiển xe máy.
Trên tay cầm theo một con dao dựa và một ca nhựa đựng chất lỏng.
Đến nhà vợ cũ là chị Trần Thị Dung, chú tại xã Ea Dông, huyện Crong Park.
Khi vừa bước vào nhà thì Hùng đã tạt ca chất lỏng vào người chị Dung.
Rồi lao tới chém liên tiếp nhiều nhát khiến nạn nhân bất tỉnh.
Sau khi phát hiện sự việc, người thân đã đưa chị Dung đến bệnh viện đa khoa vùng Tây Nguyên cấp cứu.
Còn Hùng điều khiển xe máy ra phía hồ nước Tân An ở thị trấn Phước An rồi nhảy xuống hồ.
Đến 21 giờ cùng ngày, lực lượng cứu hộ đã vớt được thi thể của người này.
Theo gia đình nạn nhân thì Hùng và chị Dung đã ly dị nhau cách đây một năm.
Sau đó Hùng trở về địa phương sinh sống, còn chị Dung đi thành phố Hồ Chí Minh làm việc.
Thời gian gần đây do dịch bùng phát nên chị Dung về quê tránh dịch.
Biết chuyện, Hùng đã nhiều lần đến gặp với mong muốn nối lại tình cảm nhưng chị Dung không đồng ý.
Đến khoảng 20 giờ tối ngày 7 tháng 9, Hùng đã mang dao dựa tới nhà chém chị Dung.
Và toàn bộ sự việc đã được camera an ninh ghi lại.
Công an thành phố Quảng Ngãi và công an phường Lê Hồng Phong đã triệt xóa ổ tàng trữ sử dụng trái phép chất ma túy.
Và vi phạm các quy định về phòng chống dịch COVID-19 tại nhà nghỉ Hải Hà trên địa bàn thành phố Quảng Ngãi.
Vào thời điểm trên, Công an thành phố Quảng Ngãi và Công an phường Lê Hồng Phong đã kiểm tra phát hiện.
Tại một phòng thuộc nhà nghỉ Hải Hà, phường Lê Hồng Phong, thành phố Quảng Ngãi.
Có 6 đối tượng đang tụ tập sử dụng trái phép chất ma túy và vi phạm các quy định về phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn.
Qua điều tra ban đầu, đối tượng Thành từ thành phố Hồ Chí Minh về đã thực hiện cách ly tập trung và cách ly tại nhà.
Cụ thể là nhà nghỉ Hải Hà và đã hết thời gian cách ly.
Tuy nhiên, đối tượng Thành đã lôi kéo bạn bè đến ăn nhậu, sử dụng trái phép chất ma túy.
Và vi phạm các quy định về thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Qua test nhanh, các đối tượng nêu trên đều dương tính với ma túy và đồng thời âm tính với virus SARS-CoV-2.
Vào sáng nay tại tỉnh Bình Định, Tòa án Nhân dân huyện Tuy Phước đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án hình sự.
Và tuyên phạt hai bị cáo ở xã Phước Hòa, huyện Tuy Phước là Phạm Ngọc Lưu, 31 tuổi, mức án 15 tháng tù giam.
Và Dương Ngọc Tính, 30 tuổi, 12 tháng tù giam về tội chống người thi hành công vụ.
Ngày năm tháng 8, Lưu đến nhà Tính chơi rồi cùng nhau tổ chức ăn nhậu.
Sau đó Tính điều khiển mô tô chở Lưu đi mua đồ về nhậu tiếp.
Khi cả hai đến chốt kiểm dịch COVID-19 tại thôn Tân Mỹ, xã Phước Hòa, xin qua chốt.
Thì ba thành viên làm nhiệm vụ tại đây.
Đã giải thích quy định về phòng chống dịch.
Trong khi thì địa phương này đang thực hiện chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Và yêu cầu Tính cùng với Lưu quay lại, nhưng hai đối tượng này đã không chấp hành.
Mà dồ xe máy chạy qua chốt.
Sau khi qua được chốt, Tính và Lưu dừng xe, quay lại đã dùng cây tre khô và gạch.
Đuổi đánh lực lượng làm nhiệm vụ phòng chống dịch, lật đổ rào chắn rồi bỏ chạy.
Ngày 10 tháng 9, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Trà Vinh.
Ra quyết định tạm giữ hình sự Đặng Hoàng Nam, 41 tuổi, ngụ ấp Sóc Vinh.
Xã Phương Thạnh, huyện Càng Long, tỉnh Trà Vinh về hành vi can tội giết người.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai vào khoảng 20 h ngày 9 tháng 9.
Khi đang nhậu một mình tại nhà thì mẹ ruột là bà Đoàn Thị Thao, 79 tuổi.
Ngụ cùng địa phương đến nhắc nhở.
Đến khoảng 23 h 45 phút cùng ngày, Nam đến nhà mẹ ruột để thăm hỏi và nói chuyện.
Thì bà Thảo nhắc nhở lại việc hồi chiều và bỏ đi ra ngoài sân.
Lúc này Nam đi theo phía sau, dùng dao cắt vào.
Cổ nạn nhân rồi bỏ dao tại hiện trường và đi về nhà.
Bà Thao được người dân đưa đi cấp cứu nhưng đã tử vong ngay sau đó do vết thương quá nặng.
Hiện vụ việc cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đang tiếp tục điều tra và xử lý.
Tin an ninh trả tự, với hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, Dương Thị Mỹ Linh.
Trú tại thành phố Phủ Lý vừa bị công an huyện Kim Bảng, tỉnh Hà Nam.
Ra lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp.
Đang cần tiền mặt nhưng bị mất thẻ ngân hàng không rút được tiền.
Rồi mượn tiền và hứa chuyển khoản trả lại.
Đó là thủ đoạn mà Linh đã thực hiện đối với những người đã quen biết.
Tuy nhiên, khi có được thông tin của bị hại thì Linh lại chuyển cho một tài khoản Zalo.
Có tên là Dung Nguyễn để làm hóa đơn điện tử giả với nội dung giao dịch chuyển tiền thành công.
Rồi chụp màn hình hóa đơn chuyển tiền thành công.
Khi bị hại thông báo chưa nhận được tiền thì Linh nói dối là do lỗi của ngân hàng.
Với phương thức thủ đoạn trên, Dương Thị Mỹ Linh đã lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Của 18 người trên địa bàn huyện Kim Bảng và thành phố Phủ Lý với số tiền khoảng 100 triệu đồng.
Hiện cơ quan công an đang tiếp tục điều tra làm rõ, đồng thời đề nghị bị hại của vụ án.
Liên hệ ngay với cơ quan công an huyện Kim Bảng để giải quyết theo quy định.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Thi hành lệnh bắt tạm giam Trịnh Đình Hải, trú tại thành phố Biên Hòa.
Để điều tra về hành vi giả mạo chức vụ cấp bậc vị trí công tác.
Theo thông tin ban đầu, vào chiều ngày 31 tháng 8, tại chốt kiểm soát phong tỏa cầu Săn Máu.
Khu phố 5, phường Trảng Giài, thành phố Biên Hòa, xuất hiện hai đối tượng yêu cầu lực lượng.
Tại đây cho qua chốt để vào địa bàn làm nhiệm vụ.
Trong đó một đối tượng mang trang phục thanh tra xuất trình thẻ vụ trưởng thanh tra chính phủ.
Và giấy xác nhận đi lại do yêu cầu công việc được Ủy ban nhân dân phường Trảng Giài.
Thành phố Biên Hòa cấp để ra vào khu vực phong tỏa.
Thấy có dấu hiệu nghi ngờ, lực lượng công an làm nhiệm vụ tại chốt.
Đối tượng trên làm việc.
Qua đó xác định đối tượng tự xưng là vụ trưởng thanh tra chính phủ là Trịnh Đình Hải.
Trú tại phường Tam Hiệp, thành phố Biên Hòa.
Bước đầu Hải khai nhận đặt mua trang phục trên mạng với giá 4 triệu đồng.
Khám xét nơi ở của đối tượng, lực lượng công an đã phát hiện nhiều bộ trang phục.
giấy tờ liên quan có dấu hiệu để phục vụ hành vi lừa đảo.